Xuất hiện hàng chục ca nhiễm ở Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Số ca cộng đồng có xu hướng tăng nên là An Giang tiếp tục yêu cầu người dân không ra đường từ 20 giờ đêm đến 5 giờ sáng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh, những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Số ca mắc trong cộng đồng có xu hướng tăng và tại hầu hết các địa phương.
Đặc biệt xuất hiện ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Điều này làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng nếu không được kiểm soát tốt.
Trước tình hình này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang chỉ đạo tiếp tục thực hiện hạn chế ra đường.
Trong phạm vi toàn tỉnh từ 20 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Quy định này không áp dụng đối với các đơn vị phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch theo quy định.